Thưa quý vị và các bạn, xác định công tác cải cách hành chính là nhiệm vụ trọng tâm.
Là khâu đột phá trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Thời gian qua, với sự nỗ lực của các cấp các ngành, công tác cải cách thủ tục hành chính ở Tuyên Quang.
Đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Các thủ tục hành chính từng bước được đơn giản hóa theo hướng thuận lợi cho các tổ chức doanh nghiệp.
Người dân, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Trong chuyên mục Trang địa phương, kênh Truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự.
Tuyên Quang tập trung thực hiện cải cách hành chính. Phóng sự do Đài Phát thanh Truyền hình Tuyên Quang thực hiện.
2016, công tác cải cách thủ tục hành chính được tỉnh Tuyên Quang coi là nhiệm vụ trọng tâm.
gắn liền với nhiệm vụ chính trị của mỗi cơ quan đơn vị trên địa bàn.
Với sự chỉ đạo sát sao của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, sự nỗ lực của các cấp các ngành.
Công tác cải cách thủ tục hành chính ở Tuyên Quang đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Các thủ tục hành chính từng bước được đơn giản hóa theo hướng thuận lợi cho tổ chức doanh nghiệp và người dân.
Từ đó xây dựng và củng cố niềm tin vững chắc của nhân dân đối với Đảng, bộ máy quản lý nhà nước tại địa phương.
Ngày thứ bảy, ở bộ phận giao dịch một cửa phường Phan Thiết, thành phố Tuyên Quang.
Những cán bộ làm việc tại đây đều có mặt đúng giờ.
Thực hiện tiếp nhận, giải quyết và xử lý thủ tục hành chính cho các tổ chức doanh nghiệp và người dân.
Để tạo điều kiện cho các tổ chức và người dân đến làm việc.
Từ nhiều năm nay, phường Phan Thiết đã duy trì và thực hiện ngày làm việc thứ bảy.
Một số thủ tục hành chính đã được đơn giản hóa.
Theo hướng tạo thuận lợi cho tổ chức và người dân.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân phường cũng đã tập trung xây dựng và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, viên chức.
Đảm bảo thực hiện đúng quy chế về thời gian làm việc, vị trí làm việc.
Đồng thời chủ động rà soát hệ thống văn bản quy phạm pháp luật, công khai niêm yết.
Và kịp thời giải quyết vướng mắc theo thẩm quyền hoặc kiến nghị cơ quan có thẩm quyền sửa đổi.
Bổ sung theo hướng tạo thuận lợi cho người dân.
Tập trung vào nâng cao chất lượng của cán bộ công chức nói chung và cán bộ công chức phục vụ tại bộ phận một cửa nói riêng. Việc này là chúng tôi thường xuyên nắm bắt về những bộ thủ tục mà Ủy ban nhân dân tỉnh đã bãi bỏ thì không áp dụng vào nữa để tạo cái điều kiện thuận lợi nhất cho người dân khi đến giao dịch, không gây thủ tục, không gây những cái phiền hà cho người dân, như là đơn giản như là cái việc cấp phép đối với các tổ chức cá nhân.
đồng thời chủ động ra soát hệ thống văn bản quy phạm pháp luật công khai niêm yết
Cho nhân dân, huyện đã chỉ đạo thực hiện giải quyết thủ tục cho người dân.
Tại các cơ quan đơn vị liên quan và tại Ủy ban nhân dân các xã.
Thủ tục hành chính được cải cách theo hướng đơn giản, dễ hiểu và dễ thực hiện.
Cắt giảm và nâng cao chất lượng thủ tục hành chính trong tất cả các lĩnh vực quản lý nhà nước.
Nhất là thủ tục hành chính liên quan đến người dân và doanh nghiệp.
Hiện nay, 100% xã trên địa bàn huyện đảm bảo thực hiện các thủ tục quy trình giải quyết công việc.
Mức thu phí, lệ phí được niêm yết công khai minh bạch, giảm thời gian, sự phiền hà cho người dân khi đến làm việc.
Tại xã Lăng Can, Ủy ban nhân dân đã thực hiện ứng dụng công nghệ thông tin vào giải quyết công việc.
Đội ngũ cán bộ xã thường xuyên cập nhật thông tin và niêm yết đầy đủ kịp thời các thủ tục hành chính mới ban hành.
Hoặc được sửa đổi bổ sung, thay thế để đáp ứng nhu cầu tìm hiểu thông tin của người dân.
Đối với Ủy ban nhân dân xã Lăng Can thì tập trung triển khai hai nội dung.
Nội dung thứ nhất đó là cũng là cái nội dung trọng tâm, đó là việc đổi mới lề lối, tác phong làm việc của cán bộ xã.
Và nâng cao chất lượng của cán bộ xã trong giai đoạn sắp tới.
Để thực hiện cái nội dung này thì Ủy ban xã đã đổi mới công tác đánh giá xếp loại.
Và tăng cường việc đề xuất, kiến nghị cử cán bộ công chức xã đi tập huấn nhằm nâng cao trình độ.
Nội dung thứ hai đó là việc công khai.
Các thủ tục hành chính tại Ủy ban nhân dân xã và các thôn bản nhằm cho nhân dân nắm rõ được.
Cái thủ tục, cái hồ sơ, cái trình tự thực hiện các thủ tục hành chính.
Xác định công tác cải cách hành chính là nhiệm vụ trọng tâm, khâu đột phá trong phát triển kinh tế xã hội.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã quan tâm thực hiện, kịp thời ban hành các văn bản quy phạm pháp luật.
Chương trình kế hoạch thực hiện cải cách thủ tục hành chính, công tác kiểm tra với thực hiện kỷ luật.
Kỷ cương hành chính.
Đã góp phần nâng cao nhận thức trách nhiệm của các cơ quan, cán bộ công chức.
Từng bước xây dựng nền hành chính chuyên nghiệp, hiện đại.
Công tác cải cách thủ tục hành chính trên địa bàn tỉnh đã có nhiều chuyển biến.
Việc niêm yết công khai minh bạch, kiểm soát chặt chẽ gắn với đơn giản hóa các thủ tục hành chính.
Đã tạo thuận lợi cho tổ chức cá nhân doanh nghiệp khi tham gia thực hiện.
Vì vậy, trong bảng xếp hạng cải cách hành chính của các tỉnh thành phố năm 2000.
Tuyên Quang đứng ở vị trí thứ 49 với số điểm là 83,24%, tăng 4 bậc và 6,79 điểm so với năm 2000.
Dù tăng 4 bậc so với năm trước, nhưng vị trí của Tuyên Quang trong bảng xếp hạng cải cách hành chính còn thấp.
Chính vì vậy, Ủy ban nhân dân tỉnh đã xác định cùng với việc củng cố, khắc phục những yếu kém.
Để nâng cao năng lực cạnh tranh cấp tỉnh thì việc phát huy vai trò của người đứng đầu có vị trí quan trọng.
Bằng các văn bản, đề án từ những vấn đề liên quan đến cải cách thủ tục hành chính.
Đến vai trò của người đứng đầu đã được lãnh đạo tỉnh chỉ đạo quyết liệt.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân tỉnh đã triển khai và cụ thể hóa các văn bản, nội dung của Trung ương, của Chính phủ.
Quy định chế độ trách nhiệm đối với người đứng đầu cơ quan tổ chức, đơn vị nhà nước trong thi hành nhiệm vụ, công vụ.
Tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan hành chính nhà nước các cấp trong công tác cải cách hành chính.
Và thực hiện cơ chế một cửa, một cửa liên thông tại các cơ quan hành chính nhà nước ở địa phương.
Với sự quyết liệt trong công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Nên công tác cải cách hành chính đã được các cơ quan đơn vị quan tâm chú trọng hơn.
Tôi là người dân thành phố.
Từ thời gian gần đây là cái sự đổi mới của các cơ quan từ địa phương.
Từ dưới xã lên đến thành phố là giải quyết những công việc.
Bằng điện tử rất là nhanh chóng.
Kỷ cương hành chính đã được tăng cường.
Việc xây dựng và ban hành văn bản quy phạm pháp luật đã được thực hiện theo đúng trình tự.
Thủ tục, phù hợp với thực tiễn và có tác động tích cực đến các mặt của đời sống xã hội.
Các văn bản ban hành mới đã đáp ứng được yêu cầu quản lý nhà nước.
Tạo hành lang pháp lý có tính khả thi cao trong quá trình thực hiện.
Và đặc biệt cũng thông qua đó, người đứng đầu các cơ quan đơn vị địa phương trong tỉnh.
Đã phát huy tốt vai trò trách nhiệm của mình.
Trong công tác cải cách hành chính thuộc phạm vi quản lý.
Thực hiện tốt chức năng, quyền hạn, thẩm quyền quản lý được nhà nước giao.
Góp phần vào thành quả cải cách hành chính chung của tỉnh.
Để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Thành phố coi cải cách thủ tục hành chính là một trong những cái nhiệm vụ trọng tâm.
Chúng tôi vừa ban hành cái nghị quyết về thành lập trung tâm hành chính công của thành phố.
Làm thế nào đó mà các cái thủ tục hành chính.
Phục vụ người dân, phục vụ doanh nghiệp được tổ chức thực hiện nhanh gọn nhất.
Chúng tôi sẽ quyết tâm xây dựng một cái trung tâm hành chính công của thành phố.
Đáp ứng cái nguyện vọng của người dân và doanh nghiệp.
Bởi sự nỗ lực của các cấp các ngành mà công tác cải cách hành chính của tỉnh.
Đã có những chuyển biến đáng kể trên tất cả các nội dung của chương trình tổng thể cải cách hành chính.
Trong đó nổi bật nhất phải kể đến mô hình cải cách hành chính theo cơ chế một cửa.
Một cửa liên thông.
Tại bộ phận giao dịch một cửa đã tập trung vào giải quyết các thủ tục hành chính.
Ở các lĩnh vực có liên quan nhiều đến các tổ chức và công dân.
Như cấp phép xây dựng, quản lý đất đai, công chứng, chứng thực và chính sách xã hội.
Tỉnh cũng sắp xếp cơ cấu bộ máy quy định và điều chỉnh lại chức năng nhiệm vụ.
Của các cơ quan chuyên môn, Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện.
Phù hợp với yêu cầu thực tế và tình hình thực tiễn của địa phương.
Đồng thời không ngừng xây dựng và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Những kết quả đó đã khẳng định sự vào cuộc mạnh mẽ của cả hệ thống chính trị.
Nhất là vai trò trách nhiệm của người đứng đầu các cơ quan đơn vị địa phương.
Trong thực hiện nhiệm vụ cải cách hành chính.
Các cái hoạt động giao dịch tại địa bàn phường cũng luôn được duy trì.
Đảm bảo là 100% giờ hành chính, kể cả thứ bảy.
Các cái giao dịch, các cái giải quyết các thủ tục.
Hành chính của công dân thì đều đảm bảo thực hiện.
Chúng tôi cũng sẽ có cái kế hoạch, có biện pháp để các bộ phận chuyên môn của phường.
Sẽ tham gia tích cực phối hợp những giải quyết những khâu công việc.
Đảm bảo giải quyết các thủ tục hành chính cho nhân dân.
Có thể khẳng định, việc thực hiện cải cách hành chính trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Thời gian qua đã có những chuyển biến rõ nét.
Tuy nhiên, nhìn nhận một cách khách quan, hiện nay công tác cải cách thủ tục hành chính.
Vẫn còn những trở ngại làm ảnh hưởng tới người dân và doanh nghiệp.
Việc soạn thảo các văn bản quy phạm pháp luật còn hạn chế, tính khả thi chưa cao.
Việc công khai hóa bộ thủ tục hành chính ở một số đơn vị còn chậm cập nhật.
Một số đơn vị còn chưa thực hiện công khai tại bộ phận tiếp nhận.
Và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính theo cơ chế một cửa.
Một số xã còn chưa ứng dụng công nghệ thông tin ở bộ phận một cửa.
Những hạn chế này xuất phát từ nhiều nguyên nhân, trong đó có nguyên nhân.
Do người đứng đầu cơ quan hành chính nhà nước ở địa phương.
Chưa thực sự quan tâm chỉ đạo, tổ chức thực hiện công tác này.
Chưa coi cải cách thủ tục hành chính là một trong những nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm.
Trong phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Việc xây dựng kế hoạch và triển khai công tác cải cách thủ tục hành chính.
Tại một số đơn vị địa phương còn mang tính hình thức, chưa thực sự có chiều sâu.
Trước thực trạng đó, vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh đã tổ chức hội nghị triển khai công tác cải cách hành chính.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Theo đó, các cơ quan đơn vị địa phương có nhiệm vụ triển khai công tác cải cách hành chính hàng năm cho phù hợp.
Đồng thời phải thực hiện đầy đủ các quy định về công tác cải cách thủ tục hành chính.
Chú trọng việc công bố, công khai minh bạch các thủ tục hành chính.
Tại bộ phận một cửa, một cửa liên thông.
Tăng cường công tác thanh tra kiểm tra về công vụ.
Cũng như cán bộ có biểu hiện nhũng nhiễu, hách dịch, thiếu tôn trọng.
Gây khó khăn cho tổ chức và công dân.
Người đứng đầu cơ quan đơn vị phải nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Trong việc sử dụng cán bộ công chức thuộc thẩm quyền.
Bố trí công chức có năng lực chuyên môn, nghiệp vụ.
Có ý thức về kỷ luật, tận tụy phục vụ nhân dân tại bộ phận một cửa.
Tăng cường tuyên truyền về công tác cải cách thủ tục hành chính một cách hiệu quả.
Thành ủy đã có cái nghị quyết về cái xây dựng trung tâm hành chính công của thành phố và chúng tôi sẽ tiếp tục học hỏi kinh nghiệm. Với phường Phan Thiết, đây là cơ sở vật chất của chúng tôi được thành phố rất quan tâm. Có thể nói nhà công vụ chúng tôi là đã đáp ứng được cái việc giao dịch cho khi nhân dân đến.
Như vậy là trong thời gian tới chúng tôi tập trung.
Thứ nhất là cần nêu cao cái chất lượng của cán bộ công chức thực thi nhiệm vụ.
Thực hiện cái quy chế một cửa đã tạo điều kiện rất thuận lợi cho người dân.
Khi người dân đến đây giao dịch thì sẽ thực hiện các việc giao dịch.
Và nhận và trả kết quả tại phòng một cửa.
Mang lại rất nhiều thuận lợi và giảm chi phí cho người dân.
Trong việc thực hiện cái quy chế một cửa rất là nhiều.
Do đó là người dân có thể giảm được chi phí đi lại.
Giảm được các cái chi phí không cần thiết nếu như không thực hiện cái quy chế này ạ.
Nâng cao chất lượng công tác cải cách thủ tục hành chính là việc làm cần thiết.
Đòi hỏi phải có sự nỗ lực quyết tâm cao của người đứng đầu cơ quan hành chính.
Và cả đội ngũ cán bộ công chức ở mỗi cơ quan đơn vị, mỗi xã phường thị trấn.
Đây là công việc trọng tâm thường xuyên của các cấp chính quyền.
Và các cơ quan chuyên môn liên quan.
Có thể nói công tác cải cách thủ tục hành chính là nhiệm vụ quan trọng.
Liên quan đến nhiều ngành, nhiều lĩnh vực, cần có sự tham gia đồng bộ.
Của cả hệ thống chính trị tại địa phương, từ tỉnh đến cơ sở.
Nhất là vai trò của người đứng đầu.
Với quyết tâm của Đảng bộ tỉnh, sự nỗ lực phối hợp đồng bộ.
Giữa các cấp các ngành và các địa phương, công tác cải cách hành chính ở Tuyên Quang.
Sẽ đạt hiệu quả cao trong thời gian tới, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Phát triển kinh tế xã hội của tỉnh trong giai đoạn mới.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi trang địa phương của Đài Phát thanh và Truyền hình Tuyên Quang.
Phát trên kênh Truyền hình Nhân dân.
cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn và xin kính chào tạm biệt